Chuyển sang phần tin tức quốc tế, cuộc xung đột tại Ukraine đã bước sang ngày thứ hai.
Trên cơ sở đồng thuận giữa Nga và Ukraine, nhiều hành lang nhân đạo tiếp tục được mở.
Để sơ tán dân thường ra khỏi thành phố Mariupol.
Cửa khẩu Veselo Voznesenka của tỉnh Rostov, cách thành phố Mariupol 57 km.
Chứng kiến những đoàn xe nhộn nhịp chở người dân sơ tán.
Hàng chục xe buýt khác cũng đang chờ sẵn để qua biên giới đón người dân.
Từ cửa khẩu này, mất khoảng 30 phút đi xe để về đến trung tâm hỗ trợ ban đầu.
Cho người sơ tán từ Mariupol.
Tại đây, mọi người được ghi danh và bố trí chỗ ở tạm thời.
Sau đó họ được phân loại và theo nguyện vọng được đưa đến các trung tâm hỗ trợ người lánh nạn.
Hoặc rời về nhà người thân ở Nga.
Chỉ tính riêng ngày 18 tháng 3, có gần 43.000 người đã được sơ tán khỏi Mariupol.
Và 134 tấn thuốc men, thực phẩm và nhu yếu phẩm đã được chuyển tới thành phố này.
Bộ Quốc phòng Nga đã nhận được gần 2,7.
Triệu yêu cầu từ người dân ở Ukraine muốn sơ tán tới Nga.
Phía Nga cho biết việc sơ tán công dân Ukraine và người nước ngoài đến các khu vực an toàn.
Vẫn đang được thực hiện cùng các biện pháp khôi phục cuộc sống hòa bình.
tại nhiều vùng lãnh thổ ở ukraine